Đại tướng Văn Tiến Dũng đã từng khẳng định, thắng lợi của cách mạng rất vĩ đại.
Nhưng tất cả còn chưa được ghi chép nhiều trong các xuất bản phẩm.
Đây là món nợ lớn của những người làm sách, là trách nhiệm nặng nề của thế hệ chúng ta đối với lịch sử.
Từ đó đã có những chủ trương, những cách tiếp cận mới để cho ra đời những tác phẩm văn học.
Đề tài lực lượng vũ trang, chiến tranh cách mạng về bộ đội Cụ Hồ trong thời đại mới.
Những năm gần đây, được sự chỉ đạo của Thủ trưởng Tổng cục Chính trị.
Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân đã tổ chức các trại sáng tác văn học về đề tài.
Lực lượng vũ trang, chiến tranh cách mạng tại Tam Đảo năm 2015, Đại Lải năm 2016 và Nha Trang năm hai nghìn mười tám.
Điều đáng ghi nhận đó là các nhà văn chuyên nghiệp vẫn còn rất tâm huyết với đề tài này.
Sẵn lòng gắn bó với nhà xuất bản, cùng đầu tư sức lực trí tuệ.
Lao động sáng tạo để cho ra đời những tác phẩm có giá trị.
Ví dụ như là bộ đội cứu hộ, cứu nạn, cứu dân trong bão lũ.
Bộ đội rà phá bom mìn, vật liệu nổ, có thể nói là những cái cuộc chiến đấu trong thời bình.
Rồi là cái việc quân đội tham gia gìn giữ hòa bình của Liên Hiệp Quốc.
Những việc quân đội tiến quân vào khoa học công nghệ kỹ thuật hiện đại.
Rồi các cái hoạt động đặc biệt là quân đội chung sức xây dựng nông thôn mới.
Cũng có rất nhiều cái tấm gương, rất nhiều những cái điển hình, rất nhiều những câu chuyện.
Và trong phản ánh những cái đề tài đó, những cái nội dung đó thì chúng tôi mong muốn.
Là làm rõ hơn được cái hình ảnh, hình tượng, cái tư duy, cái suy nghĩ.
Cái đời thường, những sinh hoạt đời thường của bộ đội.
Tính đến nay, trong tổng số gần 70 bản thảo thu nhận được từ ba trại sáng tác.
Và hai đợt đầu tư sâu 3 tháng, đã có 30 tác phẩm được xuất bản.
Cùng 15 tác phẩm khác đang được nhà xuất bản Quân đội Nhân dân tổ chức biên tập và xuất bản.
Nhiều tác phẩm vừa xuất bản đã gây tiếng vang trong dư luận và được các cơ quan quản lý xuất bản.
Cơ quan văn học nghệ thuật ở cả trung ương và địa phương đánh giá cao.
Viết về đề tài lực lượng vũ trang chiến tranh cách mạng thì đó là đề tài không bao giờ cũ rồi.
Thì chúng tôi bây giờ đang tập trung hướng.
Ưu tiên hàng đầu vẫn là viết về bộ đội Cụ Hồ ngày nay. Đấy.
Nhưng mà viết về bộ đội Cụ Hồ ngày nay thì nó là thật khó.
Cho nên là trong đó thì những tác phẩm viết về chiến tranh vẫn tập trung là chiều sâu.
Hiện nay, các tác phẩm dù chỉ viết về chiến tranh khốc liệt.
Nhưng đều như những bài thơ say đắm lòng người.
Vì vẻ đẹp của người lính.
Đồng thời cho thấy sự thành công khi khai thác đề tài về lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng.
Với sự chăm lo đầu tư của các cơ quan quản lý, Bộ Quốc phòng.
Làm phong phú hơn dòng văn học về đề tài người lính.